Để có được uy tín ngày hôm nay, anh Hùng không thể quên được những vất vả mà anh và gia đình đã phải trải qua khi quyết định tự mở xưởng và đi theo lối đi riêng của mình chứ không làm gia công cho các công ty khác.
Khó khăn chồng chất, có lúc anh tưởng như phải buông xuôi. Nếu như mà để một người từ nông dân lao động lên ấy, để đứng lên mở và thành lập một cái công ty thì nó rất là nhiều khó khăn. Khó khăn hiện tại thì.
Nhưng khi nhìn lại tổng thể sản phẩm mới thấy, mỗi mảnh chai, mảnh trứng như được tính toán định lượng rất kỹ lưỡng trên từng mặt hàng.
Có như thế mới thấy tay nghề cao, tinh xảo của những người thợ thủ công mỹ nghệ nơi đây.
Thứ nhất là quê hương đã có nghề, là con người của quê hương có nghề thì ai cũng làm được cái nghề này.
Nó là nghề truyền thống, bởi vậy cho nên là ở trong trứng cũng đã ngửi thấy mùi sơn rồi.
Đấy, nói một câu chuyện vui như vậy.
Trong bọn tôi là làm nghề rồi thì làm công việc thứ nhất là đòi hỏi tính chất tỉ mỉ.
Thứ hai nữa là phải yêu nghề, đấy thì sản phẩm mới tốt đẹp được.
Người ta có thể bắt gặp những sản phẩm sơn mài Bối Khê trong những ngôi nhà cầu kỳ, cá tính hay những nhà hàng khách sạn sang trọng.
Sản phẩm của những người thợ Bối Khê không những tinh xảo mà còn rất phong phú.
Bàn tay khéo léo của những người thợ đã sáng tạo ra mọi sản phẩm đồ dùng hay đồ trang trí bằng chất liệu sơn mài khảm trai.
Từ đơn giản như bình.
Hoa, khay đĩa đến cầu kỳ tinh xảo như bàn, ghế, tủ, đèn.
Phong phú còn phải kể đến khía cạnh chất liệu lõi bên trong, phía sau những lớp sơn mài, khảm trai lóng lánh bên ngoài.
Có thể đó là những vật liệu nặng như gốm ceramic, là chai nứa hay siêu nhẹ như nhựa composite, MDF.
Hình dáng thì vô cùng đa dạng, hình tròn, hình xoáy trôn ốc, hình cong mềm mại của người thiếu nữ.
Hay đôi khi kỳ dị.
Nhưng có ý đồ theo óc sáng tạo của người thợ.
Tất cả những yếu tố đó đã tạo nên một thương hiệu rất riêng cho nghệ thuật sơn mài Bối Khê.
Những sản phẩm hoàn mỹ này sẽ tiếp tục đến với những miền đất mới, những châu lục mới.
Và thực hiện sứ mệnh mang nghệ thuật truyền thống của Việt Nam làm đẹp cho cuộc sống.
Về làng Bối Khê hôm nay, đường làng ngõ xóm đã thay da đổi thịt nhiều.
Những ngôi nhà khang trang mọc lên san sát.
Tiếng cười nói râm ran khắp mọi nẻo vùng quê.
Chính những người thợ với đôi bàn tay tài hoa, với tình yêu nghề truyền thống, với sức sáng tạo vượt trội.
Đã mang lại vẻ trù phú cho miền quê yên ả, thanh bình này.